Đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Trần Lực cùng đoàn kịch Lực Tim vừa mang đến cho đời sống sân khấu thủ đô một món ăn lạ, hấp dẫn.
Bằng việc ra mắt một tác phẩm của dòng kịch nổi tiếng, kịch phi lý Nữ ca sĩ hói đầu của tác giả người Pháp gốc Romani Eugene Ionesco.
Ngày 10 tháng 1 vừa qua, đoàn kịch Lực Tim phối hợp với Trung tâm Văn hóa Pháp tổ chức buổi họp báo ra mắt vở kịch phi lý Nữ ca sĩ hói đầu.
Với đại bộ phận khán giả Việt Nam, dòng kịch này còn quá xa lạ, nhưng theo đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Trần Lực đã rất tự tin khi lần đầu tiên dựng thể loại kịch này.
Bởi theo ông, xét cho cùng, kịch phi lý chẳng khác những dòng kịch khác, có chăng chỉ là hình thức, còn cốt lõi vẫn là tính nhân văn trong cuộc sống và mối quan hệ giữa con người với con người.
Những người làm sân khấu đều nói rằng hiện nay khán giả quay lưng với sân khấu. Vậy chúng ta phải tự hỏi với nhau là tại sao họ lại quay lưng?
tại sao họ lại đi
Tại sao họ lại đi xem phim? Bởi vì phim hay hơn sân khấu, hấp dẫn hơn sân khấu ở trong cái thời điểm này.
Tại sao họ lại xem truyền hình? Bởi vì truyền hình có những thứ hay ho hơn.
Tại sao họ lại chơi game? Bởi vì game nó hay hơn là sân khấu, hấp dẫn hơn.
Vậy thì với sân khấu, chúng ta cũng phải cạnh tranh một cách sòng phẳng với những cái loại hình nghệ thuật khác và những cái phương tiện giải trí khác.
và cạnh tranh bằng cái cách gì chúng ta phải có sự khác biệt
Chúng ta phải có sự khác biệt. Vẫn trung thành với.
Phong cách ước lệ, biểu hiện, đạo diễn Trần Lực đã tái hiện nữ ca sĩ hói đầu một cách hoàn toàn khác biệt, hiện đại nhưng cũng hết sức gần gũi.
Đó là những khoảnh khắc bánh bao sữa đậu nành hay bia và mắm tôm bất chợt thốt ra một cách tự nhiên từ người diễn viên.
Là những câu thoại khéo léo cài cắm những điều rất đời, rất trẻ trung đương thời ở Việt Nam như tên game show Vì yêu mà đến hay lời bài hát Khi hai ta về một nhà.
Đó là làn điệu dân ca bỗng cất lên như một nốt trầm xao xuyến và duyên dáng để dẫn lối cho câu chuyện.
Mở ra những khía cạnh mới. Thường thường ấy thì.
Những cái thoại trong kịch thì nó sẽ có nội dung này, một người hỏi, một người trả lời, nó sẽ liên quan về nội dung đến nhau, nhưng ở đây hoàn toàn không. Các nhân vật đối thoại với nhau vẫn có biểu hiện, vẫn có những cảm xúc, nhưng dường như là họ không hề hiểu nhau và họ không hề liên quan đến nhau. Thì em nghĩ là trong cái kịch phi lý này thì việc học thoại là việc khó nhất. Khi mà chúng tôi theo đuổi cái thể loại biểu diễn này, cái phương cách biểu diễn này thì nó thiên rất rất nhiều về những cái ngôn ngữ hình thể.
Vậy nên là có khó khăn đấy là khi mà mình quá chú trọng về cái ngôn ngữ hình thể thì mình sẽ quên mất thoại.
nhưng mà khi mà mình nhớ được thoại thì mình sẽ không nhớ là mấy lúc ấy mình phải làm gì cả
Vậy nên là như kiểu lúc nào cũng phải chia não ra làm hai việc một lúc.
Rất là khó khăn nhưng mà dần dần dần dần thì cũng khắc phục được.
Nhưng đấy là cái mà rất vui vì gần như là mình được nhìn thấy chính bản thân mình trưởng thành hàng ngày sau mỗi buổi tập.
Kịch phi lý, nữ ca sĩ hói đầu sẽ được đoàn kịch Lực Tim trình diễn trong vòng một năm.
Tại Trung tâm Văn hóa Pháp, L'Espace, 24 Tràng Tiền, bắt đầu từ ngày 12 tháng 1 năm 2019.